Cùng với việc yêu cầu các hộ kinh doanh bán hàng rong di dời khỏi lề đường.
Phía Sở Giao thông Vận tải đưa ra sáng kiến lắp đặt những thanh chắn.
Ở một số đường như Pasteur, Lý Tự Trọng, Nguyễn Bỉnh Khiêm thuộc địa bàn phường Bến Nghé, quận 1.
Số rào chắn này thực chất là các ống thép inox có đường kính khoảng 8 cm.
Được uốn cong hai đầu để cắm vào vỉa hè.
Mỗi cụm rào chắn cắm so le với nhau với khoảng cách chừng 80 cm.
Với ý định ngăn không cho xe máy lưu thông trên vỉa hè.
Dẫu chỉ mới là thử nghiệm nhưng giải pháp này dường như vẫn còn nhiều điều đáng để bàn.
Bởi các thanh chắn làm bằng kim loại này vẫn chẳng thể ngăn được những người lưu thông thiếu ý thức.
Theo ghi nhận của chúng tôi, cứ vắng bóng lực lượng chức năng thì chuyện chạy xe trên lề lại diễn ra.
Ấy là chưa kể, chuyện lắp đặt các thanh chắn khiến người khuyết tật đi lại trên vỉa hè khó khăn hơn.
Thậm chí, ngay cả những người bình thường thì những thanh kim loại được dựng nên trên vỉa hè.
Cũng trở thành cái bẫy gây tai nạn nếu họ vô tình không để ý.
Đối với em, nếu như mà có một cây rào chắn như vậy mà đối với người khuyết tật thì nó sẽ không tốt.
Bởi vì người khuyết tật là những con người người ta có khuyết tật rồi và người ta có một số người người ta sẽ đi xe lăn.
Hoặc là người ta không thể nhìn thấy đường được.
Thì đối với những cái mà rào chắn như vậy á, thì những người khuyết tật á, sẽ không có đi được.
Người ta phải bước qua và người ta phải đẩy cái xe lăn qua như vậy á, thì người ta mới thể qua được.
Và những cái người mù hoặc là người khuyết tật khác nữa thì người ta không có thấy được xanh trắng đó.
Thì người ta đi sẽ có thể là gây ra.
Rất là nhiều cái tai nạn.
Rõ ràng, vấn đề đảm bảo đường thông hè thoáng, an toàn trong giao thông của thành phố ngày càng xuống cấp trầm trọng.
Ngoài việc cơ sở hạ tầng phát triển không kịp so với đà phát triển.
thì còn do ý thức giao thông của người dân đang ngày càng xuống cấp.
Cũng ngay trên các tuyến đường quận 1 như đoạn giao lộ Hai Bà Trưng, Trần Quang Khải hay Trần Nhật Duật, Hoàng Sa.
Hàng ngày, người ta chứng kiến cảnh bất chấp có dải phân cách cứng.
Hàng đoàn người kéo nhau vượt qua hướng lưu thông ngược chiều để đi cho dễ khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Điều này gây bức xúc cho cả chính quyền lẫn người dân.
Không ai không biết đi vào đường cấm là vi phạm nhưng vẫn đi.
Không ai không biết là vượt đèn đỏ, mà thậm chí con á, nó bảo ba ơi vẹt đèn đỏ mà cứ bảo ba vẫn chạy.
Có những trường hợp như thế các đồng chí ạ.
Quan trọng nhất là phải tuyên truyền cho thật nhiều mới được và phải phạt thật nặng.
Cái quan trọng là phải chế tài, là phải phạt thật nặng.
Được. Chứ còn nói không thì không ăn thua đâu.
Giống như nước dừa rồ vịt vậy đó, họ có nhằm nhò gì hết đâu.
Vì cái này nó đụng chạm tới cái quyền lợi mạng sống của con người mà.
Có người chạy ẩu thì đâu có sợ gì đâu.
Cái người đụng xe bị đụng mới sợ.
Đường thông, hè thoáng chính là mong muốn bấy lâu của đại đa số người dân ở các đô thị lớn.
Đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, để vỉa hè thực sự dành cho người đi bộ, tham gia giao thông trở nên an toàn hơn.
Thì những rào chắn hữu hình.
Những buổi ra quân theo phong trào sẽ vẫn chỉ là hình thức.
Nếu ý thức tham gia của người dân chưa được cải thiện.
Và sự quản lý của các lực lượng chức năng chưa thực sự quyết liệt.
Tạm biệt sự ồn ào hối hả của thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta quay trở lại Hà Nội những ngày tháng 2.
Khắp phố phường tràn ngập sắc trắng tinh khôi, hương thơm ngát của hoa bưởi.
Người Hà Nội chờ đợi mùa hoa bưởi như chờ đợi khúc giao mùa tháng 3.
Với cảm giác bình yên dễ chịu của loài hoa giản dị.
Mộc mạc. Và cứ thế, không biết từ bao giờ.
Những gánh hoa bưởi rong của các bà các chị trên những con phố quen.
Đã tạo nên nét chấm phá rất riêng cho đất Hà Thành.
Những ngày này, trên đường phố của Hà Nội.
Người ta rất dễ dàng để tìm kiếm hay bắt gặp những gánh hàng.
Những xe thồ chở đầy mẹt bông bưởi trắng tinh khiết, hương thơm ngát.
Trên một số tuyến phố quen thuộc như Xã Đàn, Giảng Võ.
Chùa Bộc hay những con phố cổ quanh co.
Người ta mua hoa bưởi về để thưởng thức mùi thơm của nó.
Nhưng cũng có người mua hoa về để chế biến làm gia vị trong đồ ăn hay thức uống.
Ngày xưa thì mẹ em hay mua hoa bưởi này về xong rồi tách ra từng cánh một để phơi khô cùng với cả bột sắn.
Thì khi mà cánh hoa bưởi nó vào với cái bột sắn ấy thì cái bột sắn nó làm cho cái bột sắn nó rất là thơm ngon.
Và nó có cái mùi hoa bưởi phảng phất.
Cái hương vị đúng như là của Hà Nội xưa.
Cho đến giờ phút này thì em vẫn thấy là Hà Nội mình vẫn giữ được nguyên cái phong tục là bán những cái cành hoa bưởi như thế này.
Rất là đẹp.
Cái mùi hoa bưởi nó thơm, thơm man mát.
Mà cái truyền thống mà cái bột sắn hoặc là nấu chè phải có hoa bưởi vào thì nó thơm, nó ngon hơn, nó mát dịu.
Chứ không như các hoa khác.
Hoa bưởi chỉ rộ lên vào dịp sau Tết cho gần đến tháng 3 âm lịch.
Năm nào trời nắng thì hoa nở sớm.
Nếu không kịp mua thì chỉ sau 3 hoặc 4 tuần là hết mùa hoa bưởi.
Vì vậy người yêu mến loài hoa này đều tranh thủ thưởng thức mùi hương.
Mua cho nhà mình những bông bưởi đẹp nhất khi hoa bắt đầu nở rộ.
Em mua hoa bưởi về để trong nhà cho nó thơm.
Phải nói là em rất là thích cái mùi hoa bưởi này bởi vì nó thơm rất là dịu nhẹ mà.
Chỉ cần một cánh hoa bưởi để trong nhà thôi là cả nhà nó cũng thơm ngát lên.
Với những người lao động, bán hoa bưởi cũng là một trong những cách mưu sinh.
Nhưng cũng là sự yêu mến của người ta dành cho loài hoa giản dị mộc mạc này.
Những chùm hoa bưởi được cắt cẩn thận, đặt trên chiếc thúng.
Để hương bưởi theo gánh hàng rong, quấy quả vào phố, dừng lại trên những góc phố, vỉa hè.
Hoa bưởi không cần biển quảng cáo để chào mời khách đến.
Vì hương bưởi nồng nàn.
Đã thơm ngát khắp phố phường.
Khiến người đi qua khó có thể làm ngơ được.
Một năm đầu xuân thì chúng tôi để bán hoa bưởi.
Vì người Hà Nội yêu mến hoa bưởi lắm.
Người ta mua đi lễ đầu năm với cả về nhà cho thơm ý.
Vì đầu xuân này những ngày ẩm thấp.
Người ta thích mùi hoa bưởi trong nhà.
Kể cả nước hoa không bằng hoa bưởi.
Hương bưởi gợi nhớ về quê nhà xa xôi.
Nơi có người thân, gia đình.
Những ký ức về thời trẻ thơ.
Mối tình đẹp đẽ.
Thủa học trò thơm ngát mùi hương bưởi.
Tuy nhiên, ở một khía cạnh khác.
Trong guồng quay của cuộc sống.
Cây bưởi đang là một trong những loại cây.
Cho giá trị kinh tế cao.
Được các huyện của Hà Nội áp dụng trồng.
Sau khi thực hiện chủ trương dồn điền đổi thửa.
Về trồng cây bưởi thì nó cũng có giá trị kinh tế cũng tương đối.
Vì là cái công sức bỏ ra thì nó cũng bình thường.
so với các huyện
so với các loại cây trùng khác
Thì làm cũng có nhàn hơn.
Và cái việc mà sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Nó cũng ít hơn.
Một cây thì mỗi năm chỉ cần khoảng mấy chục quả.
Thì mỗi quả được khoảng.
Từ 25 đến 30 nghìn.
Thì mỗi cây cũng thu hoạch được khoảng.
Từ 700 đến 1 triệu đồng một cây.
Qua cái thực tiễn sản xuất của người dân.
Thì chúng ta thấy là cái đất của Vạn Phúc.
Là nó rất phù hợp với cái cây bưởi.
Quá trình chuyển đổi.
Thì chúng tôi thấy rằng là thứ nhất là.
Cái lợi nhuận kinh tế.
Là đưa cho người dân.
Thì họ thấy rất phấn khởi.
Thứ nhất là cây bưởi.
thì chúng tôi mới dùng năm nay
Năm thứ ba.
Cho nên là một số những hộ phát triển trước.
Đấy là những cái tiền đề.
Để làm kinh nghiệm cho người dân.
Thế thì qua cái chuyển đổi này.
thì chúng ta thấy là cái hiệu quả kinh tế
Đem lại cho người dân rất rõ rệt.
Nó tạo được cái việc làm.
cho người lao động
Là cái lợi nhuận kinh tế.
Thì nó thu được.
Chúng tôi đánh giá chung.
Trên cái mặt bằng xã.
Với cái diện tích.
Mà trồng cam.
Thì nó đạt được khoảng tầm.
Gần 200 triệu.
Một hecta một năm.
Với người trồng bưởi.
Ngoài giá trị kinh tế.
Thì bản thân họ.
Cũng là một trong những người.
Yêu thích hương thơm.
Của loại hoa này.
Như một hương vị.
Không thể thiếu.
Trong cuộc sống thôn quê.
Của những người già.
Của những người.
Trong độ tuổi.
Còn rất trẻ.
Không đẹp kiêu sa.
Như hoa hồng.
Giống như người con gái.
Mang nét duyên thầm.
Và luôn tỏa hương thơm.
Làm đắm say.
Tôi nhận ra.
Và nhẹ nhàng.
Tôi cảm nhận được.
Cái hương bưởi.
Đã đi vào lòng người.
Từ rất lâu rồi.
Từ thời xưa.
Cha mẹ tôi.
Cái hoa bưởi.
Nó có.
Thơm đặc trưng.
Nó không có.
Cái hoa là nó.
Cái hoa bưởi được.
Ngày tuyết, ví dụ ngày rằm, ngày mùng một.
Trên bàn thờ.
Thì người ta.
Bày một cái.
Đĩa hoa bưởi lên.
Trên cái bàn thờ.
Nó rất là thơm.
Mà nó cũng.
Chỉ cảm nhận.
Khoảng một tháng.
Người yêu thích.
Của loài hoa.
Mộc mạc này.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần.
Sau.